Chào chị. EdTech Agency dự báo thị trường công nghệ giáo dục Việt Nam ước tính sẽ vượt 3 tỷ đô la Mỹ vào năm 2023.
Và nằm trong top 10 thị trường edtech có tốc độ tăng trưởng lớn nhất thế giới.
Tổng vốn đầu tư vào các startup trong lĩnh vực này tại Việt Nam đã đạt 20,2 triệu đô la Mỹ.
Những ứng dụng hỗ trợ dạy học trực tuyến như Coder School, Marathon, Elsa, AI Clevi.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
Hơn 80% các đơn vị edtech tại Việt Nam đang tập trung vào mảng thị trường khối 12 và ngoại ngữ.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
Người Việt Nam chi tới 30% thu nhập khả dụng cho giáo dục và các bậc cha mẹ sẵn sàng trả thêm tiền để đảm bảo giáo dục chất lượng tốt hơn cho con cái của họ.